Một xe ô tô khách vận chuyển lô hàng lậu có trị giá gần 1 tỷ đồng vừa bị đội cảnh sát giao thông trật tự công an tp Huế phát hiện.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát tại đường Nguyễn Văn Linh, phường Hương Sơ, tp Huế, lực lượng chức năng phát hiện ô tô khách mang biển kiểm soát 29C 15235 có 50 thùng hàng.
Bên trong có hơn 10 sản phẩm các loại như mỹ phẩm, giày dép, quần áo, laptop, điện thoại di động, đồng hồ đeo tay, có tổng trị giá gần 1 tỷ đồng.
Quá trình làm việc, lái xe Hoàng Mạnh Hà, chú tại thành phố Hà Nội không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng.